Theo lộ trình của chương trình giáo dục phổ thông năm 2018 thì năm nay sách giáo khoa phổ thông mới.
Sẽ tiếp tục được thực hiện ở khối 3, khối 7 và khối 10.
Đây là năm thứ ba liên tiếp ngành giáo dục cho ra mắt bộ sách mới trong chương trình giáo dục phổ thông mới.
Hiện các nhà trường đang gấp rút cho giáo viên tìm hiểu và tập huấn để kịp năm học mới.
Năm nhà xuất bản được phê duyệt với 127 đầu sách giáo khoa của cả ba khối lớp 3, 7 và 10.
Theo các tác giả biên soạn sách lần này cho biết, chương trình mới bên cạnh đổi mới về cách tiếp cận.
Phát triển năng lực, chương trình còn được xây dựng theo hướng phân hóa và gần với định hướng nghề nghiệp của học sinh.
Chúng tôi cũng có những cái buổi làm việc để cùng đưa ra ý kiến, cùng đưa ra những cái tìm hiểu hoặc là những cái thống nhất, tìm ra những cái ưu việt của từng bộ sách. Năm nay, với chương trình mới ở bậc phổ thông, đối với lớp 10 sẽ có hơn 100 tổ hợp môn học để học sinh lựa chọn.
Học sinh phải chọn 5 môn từ 3 nhóm môn học, mỗi nhóm chọn ít nhất một môn học.
Một cái hướng mà phù hợp với nguyện vọng của các em, phù hợp với năng lực của các em.
Thì lúc đấy các em mới có thể là theo suốt cả 3 năm học để định hướng cho các em tới cái trường đại học.
Hoặc là cái nghề nghiệp của các em.
Thì đấy cũng là chính là cái mà mục đích của cái bộ sách giáo khoa mới đề ra.
Theo yêu cầu của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các sở giáo dục và đào tạo có trách nhiệm phối hợp với các nhà xuất bản.
Tổ chức hội nghị giới thiệu sách giáo khoa, thời gian hoàn thành trước ngày 31 tháng 3 năm 2025.
Để các trường có thời gian lựa chọn, tập huấn tới giáo viên về chương trình mới, phát hiện tháo gỡ các khó khăn trong quá trình thực giảng.
Các giáo khoa đảm bảo theo chương trình của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Tuy nhiên thì ý tưởng của mỗi cuốn sách, của mỗi nhóm tác giả.
Có những cái sự khác nhau, nên chính vì vậy thì chúng tôi rất là mong muốn là các thầy các cô hãy chú ý lắng nghe.
Để hiểu rõ được cái ý tưởng của tác giả khi thiết kế cái cuốn sách ở mỗi một môn học.
Và từ đó có thể nghiên cứu, có thể trao đổi trong tổ nhóm để tham mưu với lãnh đạo các nhà trường.
Để lựa chọn cái bộ sách phù hợp với trường mình.
Những sai sót trong sách lớp 1, lớp 2 đã xuất hiện ở các bộ sách phát hành trước đó.
Mong muốn lựa chọn được những cuốn sách ưu việt nhất.
Phù hợp với điều kiện của nhà trường, học sinh đang được đặt ra.